Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 12 bị can về tội giết người.
Vụ án xảy ra vào ngày 12 tháng 11 tại khu vực ấp Hòa Lợi 2, xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Trước đó, Nguyễn Ngọc Quyên là bạn cùng với bạn trai là Bùi Văn Huệ nảy sinh mâu thuẫn với Lại Hữu Nghĩa.
Huệ hẹn gặp Nghĩa tại khu dân cư tại xã Cần Đăng, huyện Châu Thành để giải quyết mâu thuẫn nhưng Nghĩa không đến.
Khoảng 20 h ngày 11 tháng 11, Võ Văn Tới và Lại Hữu Nghĩa cùng với nhóm bạn tổ chức nhậu tại nhà của Tới.
Sau khi nhậu xong thì mọi người ngủ lại.
Dạng sáng ngày 12 tháng 11, khi biết được thông tin Nghĩa đang ở nhà tới nên Quyên và Huệ đã rủ thêm 10 đối tượng.
Mang nhiều hung khí nguy hiểm như súng, dao tự chế, ống tuyếp sắt đến nhà Tới để trả thù.
Lúc này Tới cầm hung khí xông vào đánh nhau với nhóm của Quyên và Huệ.
Trong lúc hỗn chiến thì Tới bị nhóm của Quyên và Huệ dùng hung khí đâm chém nhiều nhát vào người nên đã tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm của Quyên và Huệ đã bỏ trốn.
Chưa đầy 24 giờ đồng hồ sau khi gây án, lực lượng công an đã truy bắt được các đối tượng có liên quan.
Đồng thời thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.